Khi hiệu quả kinh tế từ cây cà rốt không còn cao như những năm trước, một số hộ dân tại xã Đức Chính, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương đã tìm hướng đi mới bằng cách chuyển sang trồng cây măng tây xanh, bước đầu cho thu nhập cao hơn rất nhiều.
Mạnh dạn trong việc chuyển đổi cây trồng, gia đình ông Trần Mạnh Chử đã quyết định đưa cây măng tây về trồng thử.
Do là loại cây trồng mới ở địa phương nên ban đầu ông Chử gặp không ít khó khăn, nhưng nhờ sự cần cù và chịu khó học hỏi, ông đã thành công bước đầu bán với giá từ 70.000 đến 80.000 đồng một kg.

Cây măng tây thành cây hàng hóa, nên chính quyền địa phương và Hội Nông dân xã Đức Chính đã và đang khuyến khích các hộ dân học cách trồng, chăm sóc măng tây xanh để nhân rộng diện tích, đặc biệt là hướng dẫn và giúp đỡ các hộ đăng ký trồng rau an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP để trực tiếp bán sản phẩm cho các siêu thị với giá cao hơn.